Nhân dịp kỷ niệm 93 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2000.
Hội Nhà báo Việt Nam và giới báo chí cả nước vinh dự được đón các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc, các ban bộ ngành trung ương.
Địa phương, các đơn vị quân đội, công an và các tổ chức doanh nghiệp đã đến thăm, gửi lãng hoa chúc mừng.
Ngày hội lớn của giới báo chí cả nước và dự lễ trao giải báo chí quốc gia lần thứ 12 năm 2015.
Đây là sự thể hiện đánh giá cao vai trò quan trọng và sự đóng góp xứng đáng của báo chí đối với công cuộc xây dựng.
Và bảo vệ đất nước, đồng thời là sự cổ vũ động viên quý báu giúp đội ngũ những người làm báo tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thay mặt giới báo chí cả nước, Đảng đoàn Ban Thường vụ Hội Nhà báo Việt Nam xin bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Đối với sự quan tâm giúp đỡ và niềm tin yêu đó.
Về phần mình, đội ngũ những người làm báo cả nước sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu hơn nữa để nâng cao bản lĩnh chính trị.
Trình độ chuyên môn nghiệp vụ và đạo đức nghề nghiệp của người làm báo cách mạng Việt Nam.
Xứng đáng là chiến sĩ sung kích trên mặt trận tư tưởng văn hóa của Đảng.